Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã khẩn trương điều tra truy xét khi bắt giữ 26 đối tượng mang hung khí gây náo loạn nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là nguyên nhân vụ việc xuất phát chỉ vì mâu thuẫn khi tham gia giao thông, còn các đối tượng thì có tuổi đời rất trẻ.
Theo tài liệu điều tra, chỉ vì xô xát khi đi đường, Lê Trần Nguyên, sinh năm 2006, trú tại xã Cổ Đồng, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, đã lên mạng xã hội thách thức và hẹn đánh nhau.
Để chuẩn bị trả thù, nhóm đối tượng đã chuẩn bị các hung khí tự chế như tuyếp sắt gắn dao, đao, kiếm, vỏ chai bia.
Đáng chú ý, khi di chuyển, các đối tượng đã chia sẻ hành trình trên mạng xã hội Facebook để mọi người tham gia vào đoàn.
Khi đến đoạn giao với đường Giải Phóng thành phố Hà Nội, hai nhóm chạm mặt, cầm tuyếp sắt hò hét khua các hung khí, ném vỏ chai bia, đuổi đánh nhau trên các tuyến đường địa bàn các quận huyện Đống Đa, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 5, khi đến khu vực đường Trần Phú, Hà Đông, nhìn thấy lực lượng công an tuần tra, cả nhóm bỏ chạy theo hướng đường Thanh Xuân, ngã tư Sở và giải tán.
Nhận thấy cần chấn áp và ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng, Công an quận Hà Đông đã khẩn trương huy động các lực lượng xác minh truy bắt các đối tượng.
Theo cơ quan công an, đa số các đối tượng đều có tuổi đời còn rất trẻ, có một số đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Bốn đối tượng là nữ giới. Đáng chú ý, các đối tượng khai nhận do bạn rủ dê nên đi cùng chứ không quen biết nhau.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ, ngày 12 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng.
Cơ quan công an cũng cảnh báo các bậc phụ huynh trong việc quản lý con cái.
Đặc biệt là trong cái dịp hè tới, cũng đề nghị là các gia đình là quản lý con cái.
Đặc biệt là khi giao xe mô tô, xe máy cho các cái học sinh, các cái cháu học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cũng cảnh báo đến các thanh thiếu niên.
Cũng đã đang ngồi trong ghế nhà trường nghiêm chỉnh chấp hành cái pháp luật.
Cũng đề nghị là gia đình phối hợp với nhà trường, với chính quyền địa phương quản lý chặt chẽ các cháu trong các cái hoạt động của các cháu.
Đối với 6 đối tượng còn lại chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao cho gia đình, thông báo đến nhà trường, chính quyền địa phương để quản lý giáo dục chờ xử lý.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.